Thưa quý vị và các bạn, vụ việc một nam thanh niên ở huyện Quốc Oai đã tử vong đột ngột.
Sau ca phẫu thuật gãy tay tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông vào ngày hôm qua đang gây xôn xao dư luận.
Hiện cơ quan chức năng đang khám nghiệm tử thi để tìm ra nguyên nhân.
Tuy nhiên, có nhiều nghi vấn đặt ra khiến cho gia đình của nạn nhân đau đớn và bức xúc.
Theo người nhà nạn nhân cho biết, vào tối ngày 8 tháng 5, anh Cường bị ngã xe và được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Quốc Oai, Hà Nội.
Tại đây các bác sĩ thông báo xương phía tay phải gần bả vai bị gãy và cần phẫu thuật.
Anh Cường được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Hà Nội.
Đến sáng ngày 9 tháng 5, anh Cường được các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình tiến hành phẫu thuật và được thông báo ca mổ thành công.
Tuy nhiên, chờ đợi mãi không được vào thăm, khi người nhà đi thẳng lên khoa hồi sức cấp cứu thì bệnh nhân đã trong tình trạng tím tái.
Lúc ấy là tầm độ 2:30 thì tôi nóng ruột quá, tôi không chịu được nữa.
Thế thì đến tôi mới chạy lên tầng, tôi đập hết các cửa tôi chạy vào.
Cháu tôi nằm một mình ở trên cái bàn mổ đó.
Tôi nghĩ là con tôi chết ngay cái lúc sau mà nó xuống nó bảo là tràn cái dịch phổi gì đấy.
Thế xong cái thì tôi bảo bây giờ như thế này đi, một là bác chuyển viện cho con tôi, mà hai là bác phải mời bác sĩ về đây.
Thì nó bảo là chuyển bây giờ thì chết.
Thế thì tôi bảo thế bây giờ thì làm thế nào?
Nó bảo bây giờ để cho tim nó đập với cái gì nó đập ấy.
Thế xong thì để được cái thì là cho đi.
Thế nhưng mà không đi được nữa.
Cũng theo gia đình nạn nhân, trước khi mổ anh Cường hoàn toàn khỏe mạnh, tự đi lên phòng mổ được và trước đó không hề có bệnh lý gì.
Hiện tại gia đình nạn nhân đang chờ kết quả khám nghiệm pháp y để tìm ra nguyên nhân tử vong.
Tôi thấy là cái tình trạng sợ quá, quá sợ luôn.
Mà con tôi thì ở cái tư thế rất là khỏe mạnh.
Tôi nói ở chỗ là đến 5 giờ sáng mà như thế là mua một cái bánh mì to vào khô như thế mà có thể là ăn cũng hết veo.
Thì cứ phải.
Em trai nhà tôi là thằng Vương Đình Mạnh ấy, nó vào nó đưa 40 triệu cho cái bác sĩ tên gì đấy tôi không biết.
Thế là bắt đầu thì không giấy tờ, không một cái gì cả.
Tiền chúng tôi cũng không có cái gì để quan trọng.
Nhưng mà bây giờ phải làm thế nào để đòi lại sự công bằng cho con tôi.
Hiện cơ quan công an đã vào cuộc điều tra nguyên nhân bệnh nhân tử vong sau mổ gãy tay.
Cũng trong chiều nay, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Giám đốc bệnh viện cho biết, bệnh nhân đã tử vong lúc 16 h.
Ngày 9 tháng 5, chẩn đoán suy hô hấp, suy tuần hoàn không hồi phục chưa rõ nguyên nhân.
Bệnh viện tạm đình chỉ công tác kíp phẫu thuật và gây mê, yêu cầu các cá nhân liên quan tường trình bằng văn bản.
Tổ chức họp hội đồng chuyên môn và phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ nguyên nhân tử vong.